Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 16 tiến hành hội nghị lần thứ 14, xem xét thảo luận quyết định một số nội dung quan trọng.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Một trong những nội dung quan trọng được các đại biểu thảo luận tại hội nghị đó là báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện kết luận Hội nghị Trung ương 6 khóa 10.
Nghị quyết số 15 của Quốc hội khóa 12 về điều chỉnh địa giới hành chính thành phố Hà Nội và một số tỉnh có liên quan.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, sau 10 năm Hà Nội hợp nhất, kinh tế thủ đô phát triển ổn định và đạt mức tăng trưởng khá, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Xây dựng nông thôn mới đạt kết quả nổi bật, diện mạo nông thôn đổi mới toàn diện và rõ rệt.
Hệ thống chính trị từ thành phố đến cơ sở được củng cố, kiện toàn, hoạt động có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, các ý kiến cũng làm rõ một thực tế là không ít tiềm năng, lợi thế của các địa phương chưa được khai thác hiệu quả.
Đòi hỏi thành phố cần có cơ chế, chính sách thu hút đầu tư, tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng kiến nghị thành phố cần có cơ chế chính sách thu hút đầu tư cho các đô thị vệ tinh.
Đồng thời cần quan tâm, đầu tư tăng tốc phát triển khu vực nông nghiệp, nông thôn, nâng cao đời sống nông dân.